Riêng anh Huỳnh Thanh Hội bị nước cuốn vào trong cống và mất tích. Chính quyền địa phương và người nhà đã tổ chức tìm kiếm đến khoảng 5 giờ 30 phút cùng ngày.
Thì phát hiện anh Hội đã chết dưới cống thoát nước.
Được biết trước đó anh Hiền và anh Hội có uống rượu với bạn, trên đường về thì xảy ra tai nạn trên.